Mở đầu bản tin là phần tin trong nước.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Hà Nội, Cục An ninh mạng Bộ Công an long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 2 năm ngày truyền thống.
2 tháng 6 năm 2014, 2 tháng 6 năm 2015.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Dưới sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Lực lượng an ninh mạng đã không ngừng lớn mạnh về mọi mặt, lập được nhiều thành tích xuất sắc, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị.
Đảm bảo an ninh thông tin, bảo vệ vững chắc an ninh, chủ quyền quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng những thành tích, chiến công Cục An ninh mạng đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ sự tin tưởng với truyền thống và nội lực, sức trẻ, sức sáng tạo của cán bộ chiến sĩ.
Cục An ninh mạng sẽ tiếp tục lập được nhiều chiến công vẻ vang hơn nữa, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 25 tháng 5, chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của Tổng thống Hợp chủng quốc Hoa Kỳ Barack Obama đã kết thúc tốt đẹp.
Với tinh thần và quyết tâm nỗ lực cao nhất, lực lượng công an nhân dân đã bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Obama.
Trong đó, lực lượng cảnh vệ, đơn vị được giao nhiệm vụ chính bảo vệ chuyến thăm lần này đã triển khai hiệu quả các phương án bảo vệ yếu nhân.
Trên tinh thần lực lượng cảnh vệ là đơn vị chịu trách nhiệm chính, mật vụ Hoa Kỳ là lực lượng phối hợp.
Lễ đón chính thức Tổng thống Barack Obama tại Phủ Chủ tịch.
Công tác an ninh được siết chặt từng vòng nghiêm ngặt.
Mọi thiết bị đều phải được kiểm tra qua cổng an ninh.
Tất cả các thành phần.
Từ đặc vụ Mỹ, phóng viên tác nghiệp, báo chí nước ngoài đều được kiểm soát chặt chẽ.
Tại khu vực diễn ra lễ đón.
Lực lượng cảnh vệ Việt Nam và mật vụ Hoa Kỳ được bố trí dày đặc.
Hai bên liên tục trao đổi các tiến độ trong công tác bảo vệ an ninh.
Trong suốt thời gian diễn ra nghi thức ngoại giao.
Cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đều tập trung tinh thần làm việc cao nhất.
Quan sát tỉ mỉ, đảm bảo nắm chắc tình hình an ninh tại đây.
Về các phương án bảo vệ.
Chúng tôi đã có nhiều cuộc làm việc với mật vụ Hoa Kỳ.
Để giải quyết những yêu cầu của phía mật vụ Hoa Kỳ.
Với tinh thần rất thẳng thắn và cùng cộng đồng trách nhiệm.
Nhưng khẳng định với Hoa Kỳ rằng.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn cho Tổng thống.
Là trách nhiệm của lực lượng công an Việt Nam.
Đây là lực lượng chính, lực lượng nòng cốt.
Và có sự phối hợp với lực lượng mật vụ Hoa Kỳ.
Trong quá trình triển khai công tác bảo vệ.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho chuyến thăm.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động tiến hành làm việc cụ thể.
Chương trình phối hợp bảo vệ với các đoàn tiền trạm của mật vụ Hoa Kỳ.
Tại các hoạt động của Tổng thống Obama tại Việt Nam.
Xác định đây là hoạt động có ý nghĩa rất lớn.
Không chỉ về phương diện ngoại giao.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tham mưu xây dựng tất cả phương án kế hoạch bảo vệ.
Dự kiến các tình huống khi bên bạn đề xuất các chương trình mới.
Và phân định cụ thể trách nhiệm bảo vệ tới từng cán bộ chiến sĩ.
Tham gia công tác bảo vệ.
Đơn vị phòng 7 chúng tôi đã chủ động phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Đi khảo sát tất cả các điểm hoạt động của Tổng thống.
Xây dựng phương án cụ thể, quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ.
Về thông tin của chuyến đi cũng như trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Để từ đó nắm chắc từng vị trí của mình.
Trong 3 ngày thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại các điểm diễn ra hoạt động của các lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Và Tổng thống Mỹ Obama.
Đều được bảo vệ tuyệt đối kỹ lưỡng.
Bằng tinh thần chủ động, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã phối hợp với tất cả các lực lượng.
Đặc biệt là Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời huy động tổng lực, nhân lực, ứng trực 100% quân số.
Và sử dụng các phương tiện máy móc, trang thiết bị hiện đại nhất.
Nhằm phòng ngừa những nguy cơ mất an ninh an toàn có thể xảy ra.
Tại những buổi gặp gỡ với các thế hệ trẻ Việt Nam ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng người tham dự đông.
Song tình hình an ninh được kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ.
Và được các cơ quan bảo vệ Hoa Kỳ đánh giá cao.
Lần này là lần thứ ba.
Thì lực lượng cảnh vệ.
Về năng lực cũng như trình độ của lực lượng cảnh vệ.
Ngày càng hoàn thiện hơn, nâng lên cao hơn.
Công tác chỉ huy chỉ đạo của các cấp chỉ huy.
Ngày càng hiệu quả hơn.
Và với tinh thần có sự chuẩn bị chu đáo như vậy.
Lực lượng cảnh vệ đã phối hợp.
Với các lực lượng trong và ngoài công an.
Ngành công an đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trên tinh thần lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Là đơn vị chịu trách nhiệm chính.
Mật vụ Hoa Kỳ là lực lượng phối hợp.
Lực lượng cảnh vệ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Tại Việt Nam thành công.
Có sự đóng góp rất lớn từ sự nỗ lực hết mình.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nói riêng.
và các lực lượng công an nhân dân nói chung.
Góp phần xây dựng hình ảnh một đất nước Việt Nam.
Mến khách, hòa bình và thân thiện.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa lập chiến công lớn.
Phá chuyên án bắt giữ ba đối tượng nữ.
Đã mua bán vận chuyển chót lọt 30 kg ma túy đá.
Từ Trung Quốc về Việt Nam.
Xác định đây là đường dây có tổ chức.
Thủ đoạn tinh vi phức tạp.
Lại do đối tượng nữ cầm đầu.
Ban chuyên án đã triển khai liên hoàn.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Với sự tính toán hết sức kỹ lưỡng.
Vào lúc 16 h ngày 30 tháng 5.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang.
Đối tượng Hoàng Thị Phượng.
Trú tại xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc.
Về hành vi mua bán vận chuyển 2 kg ma túy đá.
Với các chứng cứ thu được.
Ngay trong ngày, ban chuyên án đã thi hành.
Lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với hai đối tượng Hoàng Thị Kim Cúc.
Chú huyện Cao Lộc và Hoàng Thị Khuyên.
Chú huyện Văn Lãng.
Tăng vật thu giữ gồm 700 triệu đồng.
Năm quyển sổ tiết kiệm.
Với tổng số tiền gần 3 tỷ đồng.
Và nhiều tài liệu có liên quan.
Cơ quan điều tra đã làm rõ.
Cúc là đối tượng cầm đầu đường dây.
Khuyên và Phượng là hai đối tượng.
Có vai trò vận chuyển và tìm đầu mối tiêu thụ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Đã mua bán chót lọt 15 vụ.
Tổng cộng 30 kg ma túy đá.
Và thu về số tiền bất chính nhiều tỷ đồng.
Còn tại Hải Phòng, đối tượng Tráng Láo Tú.
Trú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vừa bị bắt quả tang về hành vi.
Vận chuyển hai bánh heroin.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây.
Vận chuyển mua bán ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Tại cơ quan điều tra, Tú khai nhận.
Cùng với nhiều đối tượng ở các tỉnh thành phố.
Trong đó có một số đối tượng sinh sống tại Hải Phòng.
Tạo thành đường dây vận chuyển.
Mua bán ma túy với số lượng lớn.
Từ tuyến biên giới Tây Bắc về Hải Phòng.
Sau đó chuyển tiếp đi các tỉnh khác tiêu thụ.
Khi đối tượng vừa về đến Hải Phòng.
Chưa kịp móc nối với đồng bọn.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Sau khi bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Minh tức Minh Sâm.
Đại gia buôn gỗ khét tiếng ở Bắc Ninh.
Lúc này lộ rõ bộ mặt thật.
Là một đối tượng cầm đầu ổ nhóm tội phạm.
Hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Cưỡng đoạt tài sản nhiều lượt người.
Hôm nay ngày 1 tháng 6.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Ổ nhóm tội phạm do Nguyễn Ngọc Minh cầm đầu.
Đã phải ra trước vành móng ngựa.
Chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật.
Theo cáo trạng.
trong khoảng thời gian từ tháng sáu năm hai nghìn mười hai
đến tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Minh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Đại An.
Trụ sở tại khu công nghiệp Dốc Sạch.
Phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn.
Đã tiến hành xây dựng và thành lập ba chợ gỗ.
Sau khi các chợ trên đi vào hoạt động.
Minh tự thành lập ban quản lý các khu chợ nói trên.
Và chỉ đạo đàn em thu phí bến bãi.
Phí đường bất hợp lý.
Tự đề ra các quy định như.
Các loại xe trọng tải lớn phải nộp phí từ 1 đến 3 triệu đồng.
Một lần lưu bãi.
Ô tô không chở hàng mà đi vào chợ cũng phải nộp 50 đồng.
Đối với những chủ xe không nộp.
Hoặc có ý định chống đối.
Minh Sâm chỉ đạo đàn em chặn xe.
Không cho vào bãi hoặc dằn mặt.
từ tháng mười hai năm hai nghìn mười hai
đến ngày mười ba tháng tám năm hai nghìn mười bốn
Nguyễn Ngọc Minh đã cùng 8 bị cáo khác.
Trong đó có con gái, con rể của Minh Sâm.
Cưỡng đoạt của 12 bị hại.
Với tổng số tiền hơn 184 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc.
Quách Văn Lộc còn bị truy tố về tội.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục xét xử với phần xét hỏi các bị cáo.
Trong vụ án vì hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát đã đưa ra mức án.
Đề nghị đối với từng bị cáo.
Trước những câu hỏi của viện kiểm sát.
Tất cả các bị cáo đều thừa nhận những hành vi phạm tội.
Đúng như cáo trạng truy tố.
Trong phần thẩm vấn, các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Theo nhận định của Viện Kiểm sát, hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội và đã xâm phạm quyền sở hữu, gây mất.
Trật tự trị an nên cần phải có hình phạt nghiêm khắc tương xứng. Trong đó, Minh Sâm được xác định có vai trò cầm đầu.
Các bị cáo còn lại mặc dù biết rõ việc làm sai trái của Minh Sâm.
Nhưng vẫn giúp sức tích cực.
Trước tình hình người dân bất chấp nguy hiểm.
Dùng phương tiện tự chế thô sơ.
Lưu thông trên các lòng hồ thủy điện.
Tỉnh Quảng Nam vừa chỉ đạo các cấp ngành địa phương liên quan.
Kiên quyết chấn chỉnh hoạt động lưu thông.
Của các phương tiện không đảm bảo an toàn.
Trên các lòng hồ thủy điện trên địa bàn.
Người dân địa phương đã dùng phương tiện tự chế thô sơ.
Lưu thông trên các lòng hồ thủy điện.
Như Sông Chanh 2, A Vương, Đắc Mi 4.
Nơi thường xuyên xảy ra rông lốc, gió xoáy.
Tiềm ẩn nhiều tai nạn.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các cấp ngành.
Kiên quyết chấn chỉnh hoạt động lưu thông.
Của các phương tiện không đảm bảo an toàn.
Trên các lòng hồ thủy điện.
Chính quyền các huyện và lực lượng chức năng.
Phải thường xuyên tuần tra kiểm soát khu vực lòng hồ.
Nếu phát hiện phương tiện thô sơ tự chế.
Không đăng ký đăng kiểm.
Không đảm bảo an toàn lưu thông trên lòng hồ.
Thì tiến hành tình thu phương tiện.
Và kiên quyết xử lý nghiêm theo pháp luật.
Đặc biệt chính quyền các cấp.
Và các hội đoàn thể địa phương.
Cần tiếp tục phổ biến tuyên truyền cho nhân dân.
Không được sử dụng các loại ghe thuyền thô sơ.
Bè nổi để lưu thông trong lòng hồ.
Với bất kỳ mục đích gì.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng của người dân.
Tại các lòng hồ.
Còn trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện nay có rất nhiều công trình đang thi công.
Trong đó nhiều khu vực thi công gần đường dây điện cao áp.
Đi qua gây mất an toàn hệ thống lưới điện.
Để đảm bảo an toàn lưới điện.
Ngành điện Quảng Ngãi đã triển khai.
Nhiều biện pháp phòng ngừa nguy cơ đứt dây.
Gây chập điện.
Ảnh hưởng đến tính mạng công nhân trên công trường.
Và hệ thống lưới điện phục vụ dân sinh.
Công trình đường.
Tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Đoạn qua xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại khu vực đang thi công.
Có đường dây cao áp 22 kV chạy qua.
tại đây trong năm hai nghìn mười năm
Và 4 tháng đầu năm 2000.
Đã xảy ra 4 lần đứt dây điện.
Nguyên nhân là do khi san lấp.
Mặt đường được nâng cao.
Khiến khoảng cách từ mặt đất đến đường dây điện ngắn hơn.
Vì thế mỗi khi xe tải chạy qua.
Rất dễ mắc vào.
và gây đứt dây điện.
Mang chủ yếu là xe đất.
Xở đất làm đứt dây điện.
Trong 4 vụ.
Trong năm 2015 là 2 vụ.
Và từ đầu năm 2019.
Đến nay là hai vụ nữa.
Và vụ gần nhất là ngày mùng 9 tháng 5 vừa rồi.
Làm đứt dây.
Thấy là dây nó đứt hết cái kia.
Được biết, đường dây cao áp 22 kV.
Nhánh rẽ Tịnh Hà.
Đang cấp điện cho 3 trạm biến áp.
Của doanh nghiệp thi công làm cầu.
Tại công trình đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Và hai trạm biến áp dân sinh.
Theo quy định an toàn lưới điện trên không.
Với vị trí này.
Khoảng cách từ đường dây điện đến mặt đất.
Phải đạt 7 mét.
Thế nhưng hiện khoảng cách này chỉ còn 3 mét.
Điều này rất dễ gây ra.
Các tình trạng mất an toàn điện.
Sớm cái đường dây này ra khỏi cái phạm vi.
Thi công của dự án.
Nhằm mục đích.
Đảm bảo an toàn cho.
Tính mạng của người dân.
Cũng như là đảm bảo an toàn cung.
Cung cấp điện.
Trước mắt những biển báo, biển cấm như thế này.
Đã được cắm tại những nơi có nguy cơ cao.
Cùng với đó, Điện lực Quảng Ngãi.
Cũng tăng cường công tác giám sát tuyên truyền.
Và hướng dẫn các đơn vị thi công.
Cách đảm bảo an toàn lưới điện.
Nhất là nơi có đường dây cao áp đi qua.
Thì chúng tôi cũng đã làm các biện pháp.
Liên hệ với các.
Ban quản lý công trình.
Chủ đầu tư.
Để mà cảnh báo họ.
Và đặt những cái biển báo, biển cấm. Ngoài ra.
Điện lực Quảng Ngãi.
Cũng tăng cường kiểm tra, sửa chữa.
Và bảo dưỡng các đường dây điện cao áp trên không.
Tại các đoạn đường có các công trình đang thi công.
Để đảm bảo an toàn lưới điện.
Phòng ngừa tai nạn từ điện.
Tại các công trình đang thi công.
Hơn 20 năm xuất khẩu gạo.
Việt Nam đang từng bước chiếm ngôi quán quân.
Trên thị trường thế giới.
Thế nhưng lợi nhuận từ sản xuất lúa gạo Việt Nam.
Chưa được 1/2 so với các nước khác.
Trong khi nông dân các nước như Thái Lan, Indonesia, Philippines, Trung Quốc và Ấn Độ.
Có lợi nhuận khoảng 0,2 đến 0,3 đô la Mỹ một ký lúa.
Thì nông dân Việt Nam có lợi nhuận rất thấp.
Chỉ chưa đầy 0,1 đô la Mỹ một ký lúa.
Đặc biệt, nếu tính cùng xuất khẩu đi Philippines.
Chi phí từ Việt Nam cao gần gấp 2,5 lần so với Thái Lan.
Việt Nam tốn 27 đô la Mỹ một tấn.
Trong khi Thái Lan chỉ tốn 12 đô la Mỹ.
Theo Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp.
Nguyên nhân khiến cho lúa gạo Việt Nam lâu nay vẫn thua kém Thái Lan.
Là do Việt Nam chưa tạo ra được vùng nguyên liệu đủ lớn.
Để có thể chủ động về sản lượng xuất khẩu.
Hiện có khoảng 85% hộ trồng lúa ở Việt Nam.
Trồng diện tích dưới 0,5 hectare một hộ.
Ngay tại vùng chuyên canh lúa lớn nhất.
Cũng có xấp xỉ 40% hộ trồng lúa diện tích dưới 0,5 hecta.
Còn đối với hoạt động khai thác đánh bắt hải sản.
Sau hàng loạt chính sách hỗ trợ ngư dân vay vốn đóng tàu.
Với lãi suất thấp được triển khai.
Thì cho đến nay, tại nhiều địa phương.
Người dân vẫn gặp không ít khó khăn.
Khi tiếp cận nguồn vốn từ chính phủ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Thừa Thiên Huế.
Nơi người dân đang phải vượt qua không ít khó khăn trở ngại.
Để có thể sở hữu cho mình.
Một con tàu từ nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Nghị định 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản ra đời.
Được xem là một bước tiến vượt bậc.
Trong chính sách hỗ trợ và khuyến khích.
Ngư dân vươn khơi bám biển.
Đẩy mạnh hoạt động đánh bắt thủy hải sản xa bờ.
Bằng chính sách hỗ trợ vay vốn.
Và lãi suất ngân hàng cho người dân.
Thế nhưng, qua quá trình triển khai.
Rất nhiều ngư dân mặc dù muốn.
Nhưng gặp không ít khó khăn trong quá trình tiếp cận.
Đồng vốn từ chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Thì được nhà nước bảo trợ.
Hỗ trợ cho được bao.
Và nhân dân là phải trả là 0,3.
Thì như vậy đó là một cái vấn đề mà.
Được tạo điều kiện cho nhân dân.
Tiếp cận với đồng nguồn đồng vốn.
Nhưng trong quá trình thực hiện Nghị định 67.
Thì có nêu một số điều.
Và số ý ở trong đó.
Do đó mà coi như.
Cái việc người dân là.
Tiếp cận với cái việc để mà.
Đóng tàu mới là rất còn là khó khăn và hạn chế.
Với lý do tức là.
Người dân thì hiện tại bây giờ là đang có.
Tàu nhỏ hơn, công suất là dưới.
Thì như vậy là đã.
Đồng vốn của toàn bộ bà con nhân dân đã bỏ ra.
Nhưng mà giờ sau khi mà.
Nghị định 67 ra đời thì.
Tiếp cận với đồng vốn thì buộc lòng là phải xây dựng.
Là toàn đóng mới.
Tàu mới, vỏ mới và máy mới.
Thì như vậy thì.
Người dân cũng thấy.
Nó rất khó khăn trong vấn đề đó.
Khi đóng mới thì là cái tàu cũ là coi như.
Là không biết bỏ vào đâu và không biết làm cái gì.
Một số điều của Nghị định 67, qua đó cho phép ngư dân được quyền cải hoán và nâng cấp tàu thuyền chứ không.
Bắt buộc phải mua mới ngư cụ, máy móc. Song, qua quá trình.
Triển khai, ngư dân vẫn tiếp tục gặp không ít trở ngại để được phê duyệt vay vốn. Nên chỉ sau bây giờ cái theo nghị định 89.

và nâng cấp tàu thuyền
không bắt buộc phải mua mới nguyên cụ máy móc
Ngư dân vẫn đang phải vượt qua không ít khó khăn trở ngại thì mới có thể tiếp cận được nguồn vốn hỗ trợ từ chính phủ. Thực trạng trên đòi hỏi các cơ quan chức.
người dân vẫn tiếp tục gặp không ít trở ngại
để được phê duyệt tay vốn

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi